Tiếp tục thông tin liên quan đến vụ việc hai tài xế xe container cầm dao đuổi chém tài xế xe tải ben trên quốc lộ 51.
Chiều nay, Công an phường An Hòa, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai cho biết đơn vị đang tiến hành xác minh làm rõ vụ việc.
Cụ thể vào trưa ngày hôm nay, tài xế xe tải ben và tài xế xe container đang chạy trên quốc lộ 51 thì xảy ra xích mích lời qua tiếng lại.
Cho rằng tài xế xe tải ben phóng nhanh vượt ẩu nên hai bên đã xảy ra xô xát.
Đoạn clip ghi lại hình ảnh tài xế xe tải ben bị hai tài xế xe container dùng dao tấn công.
Rất may, tài xế xe container dùng sống dao đánh chứ không đâm chém.
Vụ việc đã khiến người dân hai bên đường hoảng sợ. Nguyên nhân vụ việc đang được lực lượng công an xác minh làm.